Trong khuôn khổ các hoạt động Hội nghị Bộ trưởng Năng lượng ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Lễ trao giải thưởng năng lượng ASEAN 2020 cũng được tổ chức vào tối ngày 19 tháng 11.
Đây là sự kiện thường niên được tổ chức lần đầu tiên vào năm 2000 với mục tiêu tăng cường nhận thức.
Và thúc đẩy sự tham gia nhiều hơn của khối tư nhân vào lĩnh vực năng lượng khu vực ASEAN.
Lễ trao giải nhằm tôn vinh các doanh nghiệp, tổ chức và cá nhân tiêu biểu có những đóng góp.
Cống hiến xuất sắc cho sự phát triển ngành năng lượng ASEAN trong giai đoạn hai nghìn.